Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan vụ án mua bán trái phép chất ma túy, ngày 23 tháng 5, gia đình chị Cao Thảo Loan, 30 tuổi, đã từ Điện Biên xuống Hà Nội, gửi đơn kêu oan cho bà Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh Giao Gà CMD. Theo đó, gia đình chị Loan kính mong lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các cơ quan pháp luật xem xét lại toàn bộ vụ án để làm sáng tỏ, tránh gây oan sai cho người vô tội.
Trong ngày 23 tháng 5, chị Loan và gia đình đã đi đến một số cơ quan pháp luật gửi đơn kêu cứu.
Dự kiến chị Loan và gia đình sẽ ở Hà Nội một tuần để có thể gửi đơn kêu cứu cho bà Trần Thị Hiền đến các cơ quan pháp luật.
Đơn kêu cứu của gia đình chị Cao Thảo Loan nêu.
Chúng tôi làm đơn này khẩn thiết kêu cứu tới các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các vị lãnh đạo các cơ quan pháp luật, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Để đề nghị xem xét lại vụ án, minh oan cho vợ, mẹ tôi là bà Trần Thị Hiền.
Một người mẹ vừa bị mất con một cách đau đớn, vừa bị bắt giữ, truy tố, xét xử.
Trước đó, tại phiên tòa phúc thẩm diễn ra vào ngày 22 tháng 4.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm năm 2019 của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Xử phạt bà Hiền 20 năm tù về tội mua bán chất ma túy.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền khẳng định giữ nguyên lời khai tại phiên tòa sơ thẩm.
Về việc không đặt mua hai bánh heroin và nợ tiền.
Bản án sơ thẩm thể hiện, năm 2017, Vì Thị Thu, 42 tuổi, là vợ bị cáo Vì Văn Toán.
Một trong những hung thủ sát hại nữ sinh giao gà, đến khu vực biên giới mua hai bánh heroin.
Với giá 90 triệu đồng một bánh về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng một bánh.
Công cùng Lường Văn Hùng, 40 tuổi, chú tỉnh Điện Biên.
Đem ma túy bán cho Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng một bánh.
Ngoài ra các bị cáo còn tổ chức sử dụng ma túy ở nhà Vì Văn Toán.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bà Trần Thị Hiền kêu oan cho rằng các bị cáo Công, Toán khai không đúng sự thật.
Sau khi đã bắt cóc sát hại con gái mình là CMD.
Liên quan vụ án nữ sinh CMD bị sát hại vào Tết năm 2019, cơ quan tố tụng xác định.
Do bị cáo Hiền không trả tiền nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công.
Lên kế hoạch bắt giữ Duyên để ép Hiền trả tiền.
Chiều 4 tháng 9 năm 2019, tức 30 Tết Nguyên đán, Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ nhận diện nạn nhân.
Vờ mua gà để lừa nạn nhân chở gà tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị tấn công bất tỉnh rồi được đưa về nhà công.
Sau đó, từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 7 tháng 2 năm 2019, nhóm Công khống chế, giở trò đồi bại nhiều lần.
Rồi sát hại nạn nhân CMD.
Bùi Thị Kim Thu, vợ của Bùi Văn Công, kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc.
Sát hại nữ sinh giao gà CMD biết việc này nhưng không tố cáo.
Thưa quý vị, với tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Kỳ án nữ sinh giao gà không chỉ gây chấn động dư luận cả nước mà cả với truyền thông nước ngoài.
Đến nay, nhiều người vẫn không khỏi rùng mình mỗi khi nhắc lại vụ thảm án kinh hoàng năm ấy.
Luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự.
Người trực tiếp tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại CMD.
Đã có những chia sẻ về nỗi ám ảnh khi đối diện với loạt tội ác tột cùng man dợ trong vụ án này.
Nhớ lại thời điểm nhận bảo vệ quyền lợi cho bị hại, luật sư Hiền cho biết.
Khoảng tháng 5 năm 2019, sau khi vụ án nữ sinh giao gà xảy ra.
Ông nhận được lời giới thiệu từ một người bạn làm ở chùa Linh Quang Điện Biên.
Về việc gia đình nữ sinh đây đang cần tìm một luật sư để bảo vệ quyền lợi cho con gái.
Trước đó, chùa Linh Quang cũng chính là nơi tổ chức cầu siêu cho nạn nhân CMD.
Ông Hiển sau đó đã quyết định nhận lời và tham gia bảo vệ quyền lợi miễn phí cho gia đình nạn nhân.
Theo ông Hiển, vào thời điểm đó, đây là một vụ án gây chấn động dư luận cả nước.
Về cả hành vi phạm tội một cách dã man của các đối tượng và sự đáng thương.
Đau khổ tột cùng mà em đê cũng như gia đình phải chịu đựng.
Vụ án được đánh giá là đặc biệt bởi có tới 9 bị can, bị cáo.
Trong đó có 6 bị can phải nhận mức án cao nhất là tử hình.
Với hàng loạt các tội danh như sát hại người, giở cho đôi bại, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ban đầu, một số đối tượng trong vụ án này còn bị cơ quan công an khởi tố về tội cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, tòa án đã đình chỉ tội danh đó.
Như vậy có thể thấy rằng đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với hàng loạt các đối tượng phạm vào các tội đặc biệt nghiêm trọng.
Một điều nữa làm cho vụ án này trở nên đặc biệt.
Đó là sau vụ án nữ sinh D bị sát hại, cơ quan điều tra lại khởi tố chính mẹ đẻ của D.
Bà Trần Thị Hiền trong một vụ án khác, xuất phát từ việc mua bán ma túy.
Nợ nần giữa mẹ đê với những kẻ thù ác từ năm 2009 và năm 2010.
Hai món nợ của bà Hiền là nguyên nhân gây nên vụ án của con gái.
Luật sư Hiển sau đó cũng nhận lời tham gia bào chữa cho bà Trần Thị Hiền.
Trong vụ án của nạn nhân D, có hai nội dung quan trọng mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đó là việc đề nghị xử lý nghiêm, đúng quy định của pháp luật.
Và ở mức hình phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác.
Để làm dịu bớt đi nỗi đau của gia đình em đê và những đối tượng gây án phải đền tội.
Vì sao phải khai quật mộ nạn nhân tới hai lần?
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phải chịu áp lực rất lớn từ dư luận xã hội.
Đặc biệt khi cơ quan điều tra khai quật lần hai mộ nữ sinh Giao Gà để làm rõ một số vấn đề.
Vào thời điểm đó, đã có rất nhiều kênh thông tin, rồi cả dư luận cũng dậy sóng.
Về việc cơ quan điều tra tại sao lại khai quật mộ em đê đến hai lần.
Tại sao cơ quan điều tra không khám nghiệm kỹ lưỡng trước khi em đê được đưa đi chôn cất?
Tuy nhiên, theo ông Hiển, đây là việc làm bình thường của cơ quan điều tra.
Bởi trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng xét thấy có những tình tiết, chứng cứ cần phải làm rõ.
Mà những việc đó liên quan đến việc phải khai quật nạn nhân, thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khai quật bình thường.
Luật sư Hiển chia sẻ, trong suốt sự nghiệp làm nghề của mình.
Chắc ít có vụ án nào mà lại khiến ông cảm thấy ám ảnh như vụ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Hàng nghìn người đã tham gia tìm kiếm nữ sinh giao gà.
Trao đổi về vụ án, lãnh đạo công an tỉnh Điện Biên chia sẻ.
Vụ án nữ sinh CMD là một vụ trọng án không thể quên trong sự nghiệp công tác của ông.
Vụ án không chỉ gây chấn động dư luận cả nước mà cả với truyền thông nước ngoài.
Vì tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Ngay khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đã tung lực lượng đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích đơn thuần.
Dựa vào thông tin bà Trần Thị Hiền, mẹ của nạn nhân cung cấp.
Thời điểm đó, lực lượng chức năng đã huy động hàng nghìn người.
Gồm Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng, các lực lượng chức năng địa phương.
Và đề nghị cả công an nước bạn Lào, Campuchia đi tìm nạn nhân.
Các lực lượng biên phòng phối hợp cùng công an các tỉnh lân cận tích cực tìm kiếm.
Qua phân tích nhiều yếu tố, bước đầu nhận định khả năng CMD đã bị bán ra nước ngoài là rất ít.
Một câu nói của bà Hiền đã gợi mở hướng điều tra mới.
Theo vị lãnh đạo công an tỉnh Điện Biên.
Có một tình tiết đặc biệt đã giúp mở ra hướng điều tra mới cho vụ án.
Đó là khi cơ quan điều tra tổ chức khám nghiệm nạn nhân.
Bà Hiền có khóc và buột miệng nói rằng con ra đi trong vinh dự.
Chính câu nói trên đã khiến cho vị lãnh đạo này nảy sinh nghi ngờ mối liên quan của người mẹ.
Và giao các trinh sát xác minh về mẹ của nạn nhân.
Nói về hai lần khai quật mộ nạn nhân.
Vị này cho biết, ông là người trực tiếp chỉ đạo triển khai thực hiện việc khai quật nạn nhân CMD.
Trong quá trình khai quật, lực lượng pháp y thực hiện đúng về mặt pháp lý.
Đồng thời luôn đảm bảo tôn trọng yếu tố tâm linh, tín ngưỡng, tình cảm của gia đình nạn nhân.
Lãnh đạo công an tỉnh Điện Biên kết luận.
Sự ra đi oan ức và tức tưởi của nạn nhân CMD cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ.
Những kẻ có tội cuối cùng cũng phải đền tội một cách thích đáng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại